Ngày 24 tháng 1, đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Quốc hội.
Trưởng ban dân nguyện Quốc hội đã đến thăm và chúc Tết, tặng quà công nhân lao động tại công ty cổ phần may xuất khẩu Sông Đà.
Tại đây, đồng chí đã gửi lời chúc cán bộ, lãnh đạo, nhân viên năm mới thực hiện tốt nhiệm vụ, hăng say lao động và sản xuất.
Đồng chí nhấn mạnh khi Việt Nam ký kết hiệp định thương mại tự do sẽ là cơ hội cũng như thách thức đối với các công ty, doanh nghiệp.
Các tổ chức công đoàn luôn phải đảm bảo quyền lợi, lợi ích hợp pháp và chăm lo đến đời sống của người lao động.
Cùng ngày, đồng chí Nguyễn Thanh Hải cũng đến chúc Tết một số ban ngành, đơn vị khác trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Như Ủy ban Nhân dân phường Hữu Nghị, Viện Kiểm sát tỉnh, tỉnh đoàn.